Tiếp Chủ tịch Tổ chức Xúc tiến Thương mại Nhật Bản Hiroyuki Ishige, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia sẻ với nhân dân Nhật Bản về những thiệt hại do lũ lụt gây ra vừa qua.
Đồng thời, Thủ tướng cũng nêu rõ, hai nước Việt Nam Nhật Bản có quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng, đang phát triển hợp tác mạnh mẽ về cả chiều rộng và chiều sâu và là thành viên tích cực thúc đẩy hiệp định CPTPP.

Chủ tịch JETRO Hiroyuki Ishige cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian tiếp, cảm ơn Thủ tướng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam đã có lời thăm hỏi về những thiệt hại do lũ lụt vừa qua ở Nhật Bản.
Ông cho biết Thủ tướng Shinzo Abe rất coi trọng thúc đẩy quan hệ hợp tác với Việt Nam, đánh giá rất cao hội nghị xúc tiến đầu tư vào Việt Nam do JETRO tổ chức.
Những thỏa thuận về đầu tư tại hội nghị đang được triển khai tích cực tại Việt Nam, trong đó có nhiều dự án quan trọng về năng lượng, thương mại, sản xuất công nghiệp.
JETRO đang nỗ lực hỗ trợ doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư nhiều hơn nữa vào Việt Nam. Vấn đề quan trọng hiện nay là doanh nghiệp cần tuyển nhiều lao động có tay nghề cao của Việt Nam.
Để thu hút nhân lực chất lượng cao của Việt Nam, JETRO đang hợp tác với các trường đại học của Việt Nam để giới thiệu về doanh nghiệp Nhật Bản.
Về CPTPP, Nhật Bản mong muốn hai nước đi đầu trong thỏa thuận này và hy vọng hiệp định sớm đi vào triển khai, đem lại lợi ích thiết thực cho các bên.
Các doanh nghiệp Nhật Bản rất quan tâm thị trường Việt Nam, do đó để thu hút nhiều hơn các doanh nghiệp Nhật Bản vào Việt Nam.
Hy vọng Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam sẽ tích cực chỉ đạo, điều hành để cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh.